các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Mà báo chí đã đưa. Bây giờ tôi nợ nần như chúa trồm, bị lọt khỏi danh sách 400 tỷ phú ở Mỹ.
Từ một vị tỷ phú đứng thứ 148 với tài sản 3,8 tỷ đô la Mỹ, bây giờ tôi nợ 3 tỷ đô và không còn là tỷ phú nữa.
Dù vậy, đại gia U80 vẫn tích cực làm những việc tốt cho đời, bởi việc làm từ thiện đã ở trong dòng máu của gia đình họ Hoàng chúng tôi.
Trong một livestream trước đó, ông cũng nói rõ: "Tôi không muốn bị nói là lợi dụng tên tuổi của Phi Nhung.
Tôi mong muốn đưa 23 đứa trẻ con nuôi sang Mỹ và lo lắng đào tạo cho các bé thành người.
Có thể nói, thông tin tỷ phú Hoàng Kiều thông báo sẽ nhận nuôi 23 con nuôi của Phi Nhung cho đến khi trưởng thành đã thu hút sự chú ý quan tâm đặc biệt của dư luận.
Mặc dù rất có mong muốn nuôi dạy những đứa trẻ này, nhưng trên thực tế thì quá trình nhận con nuôi cũng không dễ dàng.
Mới đây trên sóng livestream, Trang Trần đã chia sẻ cái khó trong trường hợp này.
Trưa ngày 28 tháng 9, ca sĩ Phi Nhung đã rời xa cõi tạm sau hơn một tháng chống chọi với COVID-19, hưởng dương 51 tuổi.
Sự ra đi của nữ ca sĩ đã khiến công chúng không khỏi canh cánh trong lòng khi nhìn 24 người con mà cô để lại.
Ngoài con gái ruột Wendy Phạm đã lớn, giọng ca trữ tình còn có 23 người con nuôi, phần đông là những đứa trẻ mồ côi, tuổi đời còn rất nhỏ.
Tối 28 tháng 9, tỷ phú Hoàng Kiều đã bày tỏ mong muốn được nhận nuôi 23 đứa trẻ.
Ông bộc bạch.
Tôi mồ côi cha từ lúc 3 tuổi. Tôi chưa bao giờ hiểu cảm giác được cha ký đầu. Nói đến đây tôi chảy nước mắt. Nên tôi kiên quyết giúp các em.
Tôi dám nói với các bạn một câu xanh dờn, tôi bảo vệ con nuôi Phi Nhung, không đứa nào bị Covid-19, đó là lời thề của tôi.
Khi được hỏi cụ thể hơn về việc nuôi dưỡng các con nuôi của giọng ca.
Bùng Điên Điển, tỷ phú Hoàng Kiều cho biết sẽ nhận 23 bé thành con nuôi của mình.
Chúng tôi có 30 người con, tôi sẽ tạo điều kiện cho các con. 7 con, con ruột của Hoàng Kiều đã thành tài, còn 23 con nuôi nữa, nam doanh nhân chia sẻ.
Phát ngôn của đại gia gốc Việt đã nhanh chóng thu hút sự chú ý quan tâm của dư luận.
Là một người em thân thiết của Phi Nhung, Trang Trần rất trân trọng tình cảm này.
Tuy nhiên, cựu chân dài cũng nói về cái khó.
Trong trường hợp này. Trên sóng livestream, Trang Trần cho biết muốn nhận nuôi 23 đứa trẻ, vấn đề còn nằm ở thủ tục.
Tỷ phú Hoàng Kiều nhận nuôi nhưng vấn đề còn ở chỗ thủ tục.
Cái đó thì chưa chắc, còn nằm ở nhiều vấn đề lắm.
Nhưng em cũng rất mừng, cô cho hay.
Cô cũng nhắn nhủ khán giả hãy yên tâm, bởi khi Phi Nhung ra đi thì ekip và những người thân của đàn chị vẫn còn đó, vẫn còn lo được cho những đứa trẻ.
Trước đó, ca sĩ hải ngoại Gigi Phương Trinh.
Người chị thân thiết của Phi Nhung cũng hứa chăm lo cho 23 đứa trẻ.
Cô tâm sự, các con ơi, các con đừng lo, các con sẽ không bị bỏ rơi lần nữa đâu.
Cô sẽ phụ mẹ để lo tương lai cho các con.
Thưa quý vị, ngay sau khi tỷ phú người Mỹ gốc Việt Hoàng Kiều loan tin muốn nhận 23 người con nuôi của Phi Nhung.
Đại diện của nữ ca sĩ đã lên tiếng, cảm ơn tấm lòng của tỷ phú.
Nhưng người đại diện cho biết phải xem lại.
Điều cần xem lại ở đây là gì? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.

Và người thân. Gia đình cảm ơn tấm lòng của tỷ phú Hoàng Kiều. Tôi có coi qua một số thông tin báo chí đưa tin về việc tỷ phú Hoàng Kiều nhận nuôi 23 con nuôi của Phi Nhung.
Nhưng hiện tại gia đình đang rối bời và phải lo chuyện hậu sự cho Phi Nhung.
Mọi chuyện chăm sóc các con tạm thời vẫn bình thường, bà Diễm Phạm nói.
Quản lý của Phi Nhung cũng chia sẻ, Phi Nhung ra đi là nỗi mất mát quá lớn.
Gia đình và các sư cô tại chùa, nơi một số con nuôi của nữ ca sĩ.
Ở sẽ vẫn tiếp tục thực hiện những việc mà Phi Nhung đang làm dang dở theo ước nguyện của chị.
Khi được đề cập đến chuyện.
Tỷ phú Hoàng Kiều có thể hỗ trợ các em nhỏ là con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung trong thời gian tới.
Thậm chí có thông tin ông mong muốn đưa 23 trẻ sang Mỹ để nuôi dạy.
Người quản lý của cố ca sĩ phát biểu.
Chúng tôi sẽ phải coi lại, những gì chị Nhung duy trì thì vẫn sẽ được tiếp tục.
Hai nhà hàng bán đồ chay vẫn còn hoạt động, vẫn có thể nuôi các con được.
Chị ấy, cố ca sĩ Phi Nhung, vẫn để lại tất cả để duy trì cuộc sống cho các con.
bà diễm phạm nói
Bà Diễm Phạm một lần nữa nhắc lại, gia đình Phi Nhung rất cảm ơn tấm lòng của tỷ phú Hoàng Kiều.
Nhưng xin phép công chúng và các mạnh thường quân để cho gia đình tập trung lo hậu sự cho nữ ca sĩ trước.
Sau đó sẽ từng bước giải quyết công việc khác.
Trước đó, ngày 29 tháng 9 theo giờ Việt Nam.
Tỷ phú Hoàng Kiều đã có buổi livestream chia sẻ về ý định nhận nuôi 23 con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Tỷ phú này bày tỏ mong muốn nuôi dưỡng các con nhỏ bằng cách đón các bé sang Mỹ.
Ông Hoàng Kiều khẳng định không muốn bị nói là lợi dụng tên tuổi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Trước đó, đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm và lãnh đạo Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã có cuộc trao đổi nhanh về việc thu xếp giải quyết 23 đứa trẻ là con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Khi cô vừa qua đời vào ngày 28 tháng 9 vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc ca sĩ qua đời đã để lại niềm đau xót cho người thân, gia đình, bè bạn và những người yêu âm nhạc Việt. Ngoài ra, điều mà nhiều người quan tâm hiện nay là số phận của 23 đứa con được cố ca sĩ nhận nuôi. Một số từng ở với ca sĩ Phi Nhung, một số ở tại chùa sẽ ra sao? Đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và phía thành phố Hồ Chí Minh đều khẳng định có đủ các phương án để giải quyết ổn thỏa cuộc sống của các con nuôi của cố ca sĩ.
Nhung. Theo đó, Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.

một số từng ở với ca sĩ phi nhung một số ở tại chùa sẽ ra sao

theo đó cục trẻ em bộ lao động thương minh và xã hội cho biết có hai phương án
Cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng. Còn bây giờ xin.